Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Minh Hương này, ngày hôm qua thì miền Bắc, cụ thể là thành phố Hà Nội thì đã mưa cả ngày không dứt.
Và hôm nay khi mà đi ra đường thì vẫn cảm thấy là trời đang mưa.
Không biết là thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào?
Vâng, anh Kiên cũng như quý vị thân mến, thời tiết ngày hôm nay ạ, nhiều nơi tại Bắc Bộ sẽ mưa to.
Và dự báo mưa sẽ còn kéo dài cho đến hết sáng ngày hôm nay.
Và lượng mưa trung bình tại miền Bắc sẽ giao động trong khoảng từ 20 đến 50 mm.
Có nơi sẽ vượt là 80 mm.
Và xuôi xuống miền Trung thì lượng mưa còn lớn hơn nhiều so với miền Bắc.
Đặc biệt là khu vực Bắc Trung Bộ, lượng mưa có nơi trên 180 mm.
Và mưa nhiều cũng sẽ khiến cho không khí mát mẻ và dễ chịu hơn.
Chính vì vậy nhiệt độ trung bình sẽ không vượt quá là 30 độ C ạ.
Tuy nhiên là quý vị cũng cần lưu ý về sạt lở đất.
Đặc biệt là tại vùng núi, đề phòng để tránh thiệt hại về người và tài sản.
Bên cạnh đó, mưa sẽ khiến cho tình trạng ùn tắc kéo dài vào đầu buổi sáng.
Nên quý vị cần tính toán thời gian cũng như là lộ trình phù hợp.
Để tránh xảy ra ủn tắc.
Nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.